Còn tại tỉnh Bình Phước, Công an thành phố Đồng Xoài vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố 7 bị can để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Các bị can bị khởi tố bắt tạm giam từ 19 đến 31 tuổi, đa số đều trú tại tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 4 tháng 7, lực lượng công an đã bắt quả tang nhóm đối tượng trên.
Đang dùng vũ lực đe dọa anh Nguyễn Lê Lâm, chủ một nhà kho phế liệu tại khu phố Tân Trà 2.
Phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài để chiếm đoạt nhiều tài sản trong kho, đưa lên ba xe tải trở đi.
Tổng số tài sản các đối tượng chiếm đoạt trị giá gần 1 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tổ chức đi đòi nợ thuê cho chủ nợ là Cao Hoàng Ngọc Bích.
Trú tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đây Bích và anh Lâm có chung vốn làm ăn.
Trong quá trình làm ăn chung đã xảy ra tranh chấp với nhau số tiền hơn 600 triệu đồng.
Do không giải quyết được, Bích đã thuê nhóm này đến dùng vũ lực đe dọa anh Lâm để chiếm đoạt tài sản.
Vụ án đang được công an thành phố Đồng Xoài tiếp tục điều tra làm rõ.